Chuyển đổi số trong du lịch hướng đến du lịch thông minh sẽ giúp ngành du lịch Việt Nam khắc phục được những điểm yếu trong xây dựng sản phẩm.
Quản lý chất lượng, môi trường, công tác xúc tiến và quảng bá, phát triển du lịch thông minh là xu hướng tất yếu trong cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đặc biệt, tác động mạnh mẽ của đại dịch COVID-19 đã buộc ngành du lịch phải tự nhìn lại mình để nghiên cứu lại thị trường và chiến lược phát triển của cả ngành.
Đây cũng là thời điểm thích hợp và cần thiết phải đẩy mạnh quá trình chuyển đổi số để quản lý, kết nối và phát triển du lịch trong tình hình mới.
Toàn ngành du lịch đã tích cực vào cuộc chuyển đổi, phát triển du lịch thông minh trên các nền tảng số, tạo ra những chuyển biến đột phá.
Nhiều địa phương doanh nghiệp cũng triển khai các ứng dụng, kết nối, quản lý, quảng bá thông qua các hệ thống phần mềm quản trị kinh doanh dịch vụ.
Hình thành một cái trung tâm điều hành du lịch.

Cho tàu thuyền cũng như là khách du lịch trong mọi cái điều kiện thời tiết. Những ứng dụng hỗ trợ quản lý, phân phối và kinh doanh cho các sản phẩm du lịch được triển khai thành công sẽ góp phần vào chuyển đổi số trong du lịch.
Cung cấp nền tảng giúp cơ quan quản lý nhà nước, quản lý doanh nghiệp, các doanh nghiệp có thể thuận lợi trong việc điều hành quản lý hoạt động kinh doanh của mình.
Muốn có một hệ hạ tầng của từng công ty lập ra những cái app con của mình để mà kết nối với khách thì đơn giản, nhưng tất cả các app ấy làm sao nó lại kết nối được với nhau.
Và kết nối để mà cơ quan quản lý du lịch của nhà nước nắm được thông số, nắm được quản lý được kinh doanh thì cái đấy là phải có một cái nền tảng chung.
Thì cái đấy lại vai trò của nhà nước rất là quan trọng.
Mà cũng như nói đây là vấn đề đa ngành thì một mình ngành văn hóa thể thao du lịch cũng không làm nổi.
Phải có ngành an ninh, có công an, an ninh mạng, phải có luật pháp là bởi vì có hệ thống pháp luật và thậm chí sau này phải nhiều điều sẽ phải ra Quốc hội để mà thông qua thành luật.
Thì đấy là một cái mà thực ra Việt Nam mình không phải dễ dàng mà phải có những bước đi dài hơi.
Nền tảng số cũng giúp các cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp du lịch chủ động phân tích và đáp ứng nhu cầu của từng thị trường khách.
Nhằm tạo ra những sản phẩm phù hợp, góp phần thúc đẩy tăng trưởng và nâng cao năng lực cạnh tranh của du lịch Việt Nam.